Cục Chính trị Bộ đội Biên phòng đã tổ chức lễ đón nhận danh hiệu Anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân.
Thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước và kỷ niệm 58 năm ngày truyền thống của đơn vị.
Ngày 23 tháng 4 năm 1959, ngày 23 tháng 4 năm 2019.
Trong suốt chặng đường hơn nửa thế kỷ qua, Cục Chính trị đã luôn đảm bảo công tác Đảng.
Công tác chính trị trong bộ đội biên phòng ở cả thời chiến cũng như thời bình.
Cục Chính trị đã tham mưu, hướng dẫn, chỉ đạo triển khai kịp thời toàn diện các nhiệm vụ xây dựng.
Biên giới hòa bình hữu nghị, kết nghĩa và giao lưu biên cương, thắm tình hữu nghị.
Nhằm nâng cao tinh thần đoàn kết gắn bó với nhân dân và lực lượng biên phòng các nước láng giềng.
Bên cạnh đó, Cục Chính trị cũng đã tham mưu và triển khai nhiều chương trình có ý nghĩa chính trị xã hội.
Nhân văn sâu sắc, giúp đỡ nhân dân khu vực biên giới xoa đói giảm nghèo, chăm sóc sức khỏe.
Nâng cao dân trí và phòng chống thiên tai, khắc phục bão lũ.
Thực hiện nghị quyết của Bộ Chính trị về xây dựng bộ đội biên phòng trong tình hình mới.
Cục Chính trị đã làm tốt công tác tham mưu, đề xuất xây dựng lực lượng về chính trị, tư tưởng và tổ chức.
Công tác Đảng, công tác chính trị được phát huy, góp phần bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, an ninh trật tự.
Chống diễn biến hòa bình, bạo loạn lật đổ, chống các loại tội phạm, xây dựng cơ sở chính trị.
Tham gia phát triển kinh tế, văn hóa, xã hội địa bàn biên phòng, xây dựng biên giới hòa bình.
Hữu nghị, mở rộng giao lưu và hợp tác quốc tế.
Trong thời gian tới, Cục Chính trị Bộ đội Biên phòng sẽ tập trung thực hiện tốt nhiệm vụ.
Bảo vệ toàn diện chủ quyền, an ninh biên giới quốc gia trên các tuyến biên giới vùng biển đảo.
Đồng thời, đấu tranh phòng chống tội phạm xuyên quốc gia, vận chuyển ma túy, buôn lậu, gian lận thương mại và mua bán người.